Sáng nay tại phiên hình sự sơ thẩm, Tòa Nhân dân huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt Vũ Tiến Minh, sinh năm 1976.
Trú tại thôn Phi Nôm, xã Hiệp Thạnh, huyện Đức Trọng, 30 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào lúc 17 h 30 phút ngày 4 tháng 7, đoàn kiểm tra liên ngành phòng chống dịch COVID-19 của huyện Đức Trọng.
Đi kiểm tra việc chấp hành quy định về phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng trên địa bàn thị trấn.
Khi đến kiểm tra quán ăn Linh Nhi ở số 72 Sư Vạn Hạnh, thị trấn Liên Nghĩa.
Thì phát hiện trong quán có một bàn gồm 9 người đang ăn uống vi phạm quy định phòng chống dịch.
Trong lúc làm việc với chủ quán, Vũ Tiến Minh đã to tiếng thách thức, dùng tay hất về phía một thành viên đoàn kiểm tra liên ngành của huyện Đức Trọng.
Tiếp đó, Minh lại cầm ghế đập vào một cán bộ nhằm cản trở hoạt động của đoàn kiểm tra.
Sự.
Sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Đức Toàn, Lâm Thế Vương cùng chú huyện Chư Pả, Lê Xuân Hùng, chú huyện Đức Cơ và Luyện Minh Phước, chú huyện Iagrai.
Và ngày hôm nay đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai ra quyết định khởi tố.
Qua tố giác của người dân và bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Gia Lai.
Phát hiện nhóm đối tượng trên thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm người với số tiền khoảng 1,4 tỷ đồng.
Các đối tượng đã bị bắt giữ khi đang ở trong một ngôi nhà xã Nghĩa Hưng, huyện Chư Pả, được Nguyễn Đức Toàn thuê để thực hiện hành vi phạm tội.
Ba máy tính để bàn, hai máy tính xách tay, 6 điện thoại di động, hai thẻ ATM, gần 50 triệu đồng và nhiều tang vật khác đã được lực lượng công an thu giữ để phục vụ công tác mở rộng điều tra.
phòng cảnh sát hình sự
phòng cảnh sát hình sự
Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa triệt phá thành công hai đường dây tổ chức đánh bạc trực tuyến qua mạng Internet do các đối tượng người Trung Quốc tổ chức cầm đầu.
Trước đó, giữa năm 2021, qua công tác nắm địa bàn, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phát hiện một số đối tượng trú tại thành phố Vũng Tàu có biểu hiện hoạt động đánh bạc qua mạng Internet, sau đó đã phối hợp với cảnh sát hình sự xác minh điều tra.

Mà bọn tôi băn khoăn nhất là như thế. Mới đây, tại hội thảo trực tuyến cho cán bộ và giáo viên các trường phổ thông về tư vấn hỗ trợ tâm lý cho học sinh trong bối cảnh dịch bệnh, lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã nhấn mạnh đến những ảnh hưởng tiêu cực của dịch bệnh đến tâm lý của học sinh. Có thể khẳng định rằng cái đại dịch Covid-19 đã ảnh hưởng rất là nặng nề tới xã hội nói chung và các nhà trường nói riêng. Vậy để các em sau một cái đợt các em thực hiện giãn cách rồi nhiều nơi các em đang phải học trực tuyến, để cho các em trở lại trường học một cách bình thường và hiệu quả, chúng ta phải quan tâm đến rất là nhiều yếu tố. Trong đó có một yếu tố quan trọng đó là xem xét cái sự tư vấn tâm lý cho các em.
Theo các chuyên gia giáo dục, khó khăn lớn nhất đối với hình thức học trực tuyến chính là tâm lý của học sinh khi chuyển đổi từ trạng thái học tập bình thường qua học tại nhà với môi trường học tập và cách thức học tập rất khác.
Điều này đòi hỏi sự hỗ trợ và chia sẻ từ gia đình là rất lớn để giúp các em giảm bớt áp lực tâm lý.